Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Sống khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Và thưa quý vị, tiêm filler, tiêm botox, tiêm meso, HIFU hay Ultherapy.
Đó là những phương pháp thẩm mỹ nội khoa không dao kéo rất phổ biến hiện nay.
Tuy nhiên, điều gì sẽ xảy ra nếu như người tiêm cho chúng ta không phải là bác sĩ?
Không được đào tạo trình độ chuyên môn rõ ràng về y khoa.
Câu trả lời sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Tiêm filler, chất làm đầy giúp làm đẹp ngực với chi phí 10 triệu đồng tại một thẩm mỹ viện nhỏ.
Bệnh nhân này đã phải gánh chịu hậu quả nghiêm trọng khi ngực bị biến dạng.
Sưng tấy và có nguy cơ phải cắt bỏ do đến viện muộn.
Chất làm đầy mà bệnh nhân đã được tiêm là axit hyaluronic, chất chống chỉ định trong nâng ngực, nâng mông.
Các bác sĩ đã phải làm thủ thuật để dẫn lưu ổ mủ, cắt bỏ vùng hoại tử.
Thậm chí sẽ phải thực hiện nhiều lần liên tục.
Bệnh nhân mới có thể phục hồi.
Nhiễm trùng này nó sẽ bị tái đi tái lại nhiều lần.
Mỗi lần như vậy thì bệnh nhân lại phải đến bệnh viện để điều trị.
Trích rạch các ổ áp xe ra hoặc cũng có thể để lấy để bác sĩ thực hiện các thủ thuật.
Là lấy những cái filler còn lại trong mô ngực hay là ở mông của bệnh nhân.
Những trường hợp bệnh nhân bị biến chứng sau làm đẹp tại các cơ sở thẩm mỹ bên ngoài là không hề hiếm gặp.
Phần lớn các trường hợp đều được thực hiện tại các cơ sở không phép.
Di chứng để lại thường nặng nề, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của bệnh nhân.
Hàng ngày đến khoa chúng tôi, chúng tôi luôn luôn được tiếp nhận những bệnh nhân.
Đặc biệt là những bệnh nhân mà như chị là thực hiện những cái phẫu thủ thuật như là tiêm filler.
Vòng 1 hay vòng 3 hay là ở vùng mặt, biến chứng do filler gây ra.
Em không bao giờ muốn có một ai bị như em nữa.
Và mọi người nếu như có làm đẹp thì hãy cân nhắc và tìm hiểu thật kỹ những cơ sở làm đẹp và nên đến bệnh viện để làm đẹp.
Việc tiêm filler vào bất kỳ bộ phận nào của cơ thể để làm đẹp cũng đều rất nguy hiểm, bởi đây là kỹ thuật khó.
Và cần được thực hiện bởi các bác sĩ.
Được đào tạo chuyên khoa bài bản.
Do đó, bất cứ ai khi có nhu cầu làm đẹp đều cần phải tìm hiểu kỹ và lựa chọn những cơ sở uy tín, an toàn.
Được chứng nhận của Bộ Y tế về chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ.
Vâng, xin chào bác sĩ, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Và thưa bác sĩ,
Hiện nay có một số phương pháp thẩm mỹ không dao kéo đang rất được ưa chuộng như là tiêm filler này, tiêm botox này.
Tuy nhiên, chúng ta có thể dễ dàng tìm thấy những dịch vụ này ở bất kỳ một spa nào trên thị trường.
Và người tiêm cho chúng ta đôi khi chỉ là một cô thợ làm tóc, một cô thợ làm nail.
Và không được đào tạo bài bản về trình độ chuyên môn y khoa.
Như vậy thì xin bác sĩ cho biết, nếu như mà những cái người không có trình độ chuyên môn mà tiến hành tiêm cho chúng ta.
Thì điều gì sẽ xảy ra, có thể gây ra những biến chứng gì, ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của khách hàng ạ?
Như chúng ta biết thì cái nhu cầu làm thẩm mỹ đối với người dân nó là một cái nhu cầu rất là bình thường.
Và việc làm đẹp đối với phụ nữ nó là chuyện tất yếu.
Tuy nhiên, những cái chiêu trò quảng cáo và những cái thuận lợi, những cái giá rẻ của người dân được quảng cáo.
Làm cho người dân bị tin tưởng sai lầm đến những cái spa hoặc là những cái tiêm filler Botox.
Hoặc là meso hay Profhilo ở những cơ sở spa mà những người đấy là không có trình độ về y tế.
Thì dẫn đến rất nhiều biến chứng hậu quả chúng tôi đã gặp thấy.
Thứ nhất đầu tiên là vấn đề về có thể là gây nhiễm trùng tại chỗ.
Tiến tới là nhiễm trùng toàn cơ thể có thể gây mất tính mạng.
Thứ hai là vấn đề những cái chất tiêm vào đấy nó không phải là của hãng chuẩn, không phải filler xịn.
Có thể là có làm những cái silicone hoặc là những cái filler không chuẩn của hãng.
Nó gây ra những cái biến chứng.
Có thể là.
Những cái đấy nó không tan, nó nổi cục lên trên da.
Hoặc là nó có thể di chuyển vào.
Thứ nhất là vùng mặt nó có thể gây vào mù mắt rồi nó di chuyển vào não, gây tắc mạch máu não.
Và có gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Hoặc là những cái vùng tiêm ở vùng ngực nó có thể di chuyển vào tim, nó gây nhồi máu ngừng tim.
Những cái tai biến có thể xảy ra.
Vâng, thưa bác sĩ, tiêm filler, tiêm Botox thì là có chống chỉ định cho những đối tượng nào hay không ạ?
Phụ nữ có thai hay là cho con bú hiện có được sử dụng những phương pháp làm đẹp này hay không?
Phụ nữ có thai, đặc biệt là phụ nữ đang cho con bú thì chúng ta không thể tiêm được.
Vì bản chất chúng ta biết là những người phụ nữ có thai cũng như cho con bú.
Về cái cơ chế miễn dịch cũng như là chống nhiễm trùng rất kém.
Và khi tiêm vào thì có nguy cơ gây nhiễm trùng như chúng tôi đã trình bày.
Với thứ hai là có thể là hệ thống mạch máu của những người phụ nữ có thai cho con bú có thể kém.
Nó có thể dẫn đến những cái vấn đề là tắc mạch do cái tiêm filler nó di chuyển.
Hoặc những Botox.
Nó có thể gây.
Những cái biến chứng Botox giả có thể gây như liệt mặt hoặc là méo miệng.
Trên thị trường hiện nay, nhất là những cái quảng cáo trên mạng xã hội.
Một số người tự xưng là y sĩ, là dược sĩ, là điều dưỡng, là y tá.
Và tiến hành những cái dịch vụ tiêm filler, tiêm botox, HIFU hay là Thermage cho khách hàng mà không có chỉ định của bác sĩ.
Như vậy thì xin bác sĩ cho biết là những cái người này có được phép sử dụng các dịch vụ tiêm này cho khách hàng hay không ạ?
Những cái mà.
Tất cả phải được bác sĩ khám, đánh giá, chỉ định liều lượng và tiêm như nào.
Một số filler thì phải đích thân bác sĩ tiêm.
Vì là filler nhiều khi là nó là bản chất, nó là cái chất làm đầy.
Và khi tiêm mà chúng ta không tiêm không cẩn thận, nó có thể di chuyển gây tắc mạch như tôi đã nói.
Có thể mù mắt hoặc di chuyển vào não hoặc vào tim.
Có những cái Botox bản chất là tiêm ở dưới da.
Nhưng mà những người không được đào tạo tiêm sai lớp nó có thể gây liệt mặt, méo miệng.
Là một những cái biến chứng rất là nguy hiểm.
Và cái đấy thì sẽ phải có thời gian để phục hồi được.
Bản thân những cái meso thì chỉ định cũng là bác sĩ.
Bắt buộc bác sĩ phải chỉ định.
Thì vì khi ta đánh giá được cái chất lượng da thì ta sẽ chỉ định vùng tiêm.
Cái chiều sâu của tiêm.
Nhiều khi những người mà không được đào tạo sẽ không biết được cái chiều sâu tiêm và tiêm sẽ bị gây hỏng.
Và không có hiệu quả.
Như chúng ta biết thì những cái filler mà không phải chính hãng.
Có thể là silicon thì nó không thể tiêm tan được.
và nó sẽ
Sẽ tồn tại vĩnh viễn.
Nó sẽ lẫn vào trong cái mô mỡ, những cái mô dưới da.
Thì chúng ta không thể lấy ra hết hoàn toàn được.
Và về lâu dài nó nằm trong cơ thể thì nó cơ thể sẽ phản ứng.
Và có những cái nó đùn đẩy.
Nó làm cho da sẽ bị thủng lỗ rỗ như là tổ ong.
Hoặc là nó có thể di chuyển sâu vào trong những cái lớp mơ sâu ở trong vùng hàm mặt.
Cũng như có vào vùng lưỡi, vào mắt rồi đủ thứ.
Còn với những trường hợp mà Botox giả.
Thì như chúng ta biết thì trên thế giới cũng có, tại Mỹ cũng có.
Hiện tượng bú tóc giả.
Chúng ta tiêm Botox giả vào thì thường những người bị tiêm sẽ có những triệu chứng ngộ độc.
Như tôi đã nói, có thể là bị méo miệng, mắt sệch.
Có thể là có trường hợp là ngộ độc của liệt toàn thân khi tiêm vào máu.
Vâng, thưa bác sĩ.
Một số phương pháp làm đẹp ngoài việc tiêm ra thì còn có vận hành máy.
Trong đó có một số các phương pháp như là HIFU này, Thermage này thì sử dụng rất nhiều máy móc.
Như vậy thì cái người mà vận hành máy để làm đẹp cho khách hàng này thì có bắt buộc phải là bác sĩ hay không?
Một người bình thường thì có được sử dụng các phương pháp làm đẹp này hay không thưa bác sĩ?
Về vận hành máy thì kỹ thuật viên có thể vận hành máy được.
Nhưng khám và chỉ định vẫn phải là bác sĩ.
Tại vì người bác sĩ là người được đào tạo.
Người ta khám, ta đánh giá về một là về màu sắc của da, về cái tình trạng của da.
Và từ đấy người ta mới ra được những bước sóng.
Và ta sẽ từng cái bước sóng của từng máy một, ta sẽ chỉ định cái bước sóng đấy và thời gian chiếu được bao nhiêu lâu.
Và liệu trình là bao nhiêu ngày.
Để có mang.
Tính hiệu quả cao.
An toàn khách hàng.
Nó có một những cái hậu quả riêng của về máy.
Nhưng một số thì chúng ta là biết là vận hành không đúng thì rất là không hiệu quả.
Chúng ta mất tiền.
Có khi tật lại mang.
Có khi nào một số máy có thể gây bỏng.
Bỏng da hoặc là những ảnh hưởng về lớp cơ ở dưới da.
Hoặc những lớp mỡ ở dưới da.
Làm cho bị tiêu lớp mỡ dưới da.
Do vậy là da mặt có thể bị lồi lõm.
Do vậy cái việc mà dùng máy.
Chúng ta cũng phải có những bác sĩ uy tín.
Có kinh nghiệm.
Đánh giá cái tình trạng da của mình.
Áp dụng các bước sóng của các máy như thế nào.
Và cái liệu trình ra làm sao để làm đạt hiệu quả tốt nhất.
Cho da mặt nó được cái săn chắc.
Thì đối với chúng ta hãy là một người tiêu dùng thông thái.
Chúng ta hãy lựa chọn những cái cơ sở bệnh viện.
Công cũng như là các cơ sở thẩm mỹ có uy tín.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Những chia sẻ của bác sĩ cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.